Xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn là một xã khó khăn của huyện Nậm Nhùn, có đồng bào dân tộc Mảng sinh sống.
Những năm trước đây, các mặt công tác, đặc biệt là công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính quyền còn nhiều hạn chế.
Từ khi thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ biên phòng về làm phó bí thư đảng ủy xã.
Đã góp phần xây dựng và củng cố hệ thống chính trị cơ sở, tạo đà thúc đẩy kinh tế ở xã vùng biên phát triển.
Chi bộ bản là hạt nhân chính trị ở cơ sở, tuy nhiên địa bàn xã Trung Trải những năm trước đa số là chi bộ ghép.
Số lượng đảng viên trong tri bộ ít, tổ chức tri bộ thiếu bền vững.
Bên cạnh đó, công tác sang nghị quyết của chi bộ cũng như việc cụ thể hóa các nghị quyết của tổ chức đảng cấp trên cũng gặp khó khăn.
Đặc biệt là các tri bộ bản trong đồng bào dân tộc Mảng.
Trước tình hình đó, thực hiện chủ trương đưa cán bộ biên phòng về làm phó bí thư đảng ủy xã xuống dự sinh hoạt cùng chi bộ.
Và hướng dẫn trực tiếp cho các tri bộ việc tiến hành các trình tự sinh hoạt tổ chức đại hội.
Ra nghị quyết và triển khai nghị quyết đã giúp ổn định tổ chức cơ sở Đảng.
Đến nay, các tri bộ trên địa bàn xã Trung Trải không còn tri bộ ghép.
Nhiều chi bộ trong đồng bào dân tộc Mảng đã chủ động trong xây dựng nghị quyết và cụ thể hóa các nghị quyết bằng hoạt động cụ thể.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương phải thường xuyên xuống với dân.
Hướng dẫn nhân dân là sản xuất, tức là dần xóa bỏ những cái tập tục lạc hậu.
Ngoài cái lý do thì cả hệ thống chính trị rồi thì anh em trong đơn vị nữa cũng thường xuyên đến là hướng dẫn bà con.
Tức là trồng lúa hai vụ này, rồi khai hoang này, rồi thì hướng dẫn bà con chăn nuôi.
Mình cũng thường xuyên là tham mưu cho Đảng ủy là có kế hoạch là lựa chọn những các em đã học hết cấp 3 hoặc lớp 9 ấy.
Nhất là lớp trẻ thanh niên để mình hướng dẫn rồi giúp đỡ các em.
Nhờ các cái đảng viên đấy để mình làm cái nhân tố nêu gương để vận động nhân dân trong lao động sản xuất để xóa đói giảm nghèo.
Việc tăng cường cán bộ biên phòng về giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy xã đã góp phần tham mưu cho Đảng ủy xã kiện toàn tổ chức bộ máy chính quyền.
Các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội ở cấp xã, đặc biệt là việc triển khai các chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước.
Đối với đồng bào dân tộc Mảng trên địa bàn.
Thời gian đồng chí Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy xã được Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh cử về tăng cường giúp xã.
Đảng ủy xã cũng nhận thấy rằng đồng chí cũng thường xuyên bám nắm cơ sở để nắm cái tình hình của bà con nhân dân.
Về tham mưu cho Đảng ủy có những cái chủ trương giải pháp phù hợp trong quá trình giúp bà con nhân dân phát triển kinh tế xã hội.
Như là đảm bảo cái tình hình an ninh chính trị và củng cố xây dựng hệ thống chính trị cũng như là vấn đề bảo vệ biên giới quốc gia.
Đến nay, trình độ nhận thức chính trị của nhân dân được nâng lên, có hơn 50% cán bộ đảng viên là người dân tộc Mảng.
Người dân ở Trung Trải đã chủ động hơn trong việc thực hiện các chủ trương của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Loại bỏ dần các thủ tục lạc hậu, tích cực lao động sản xuất để thoát nghèo.